Cơ hội nào cho mở rộng không gian công cộng là điều mà người dân và nhiều tổ chức xã hội quan tâm.
Đóng góp các ý kiến tại buổi tọa đàm, hiện trạng di rời nhà máy ra khỏi khu dân cư.
Và cơ hội mở rộng không gian công cộng được tổ chức vào hôm qua tại Hà Nội.
Tại hội thảo, nhóm làm việc vì sự tham gia của người dân đã công bố kết quả khảo sát về không gian công cộng.
Trong đó, 98% người dân ủng hộ quyết định 74 của thành phố Hà Nội.
Đa số người tham gia mong muốn quỹ đất sau khi di rời được xây dựng công viên, cơ sở y tế, trường học.
Theo nhận định của các chuyên gia, việc phát triển thủ đô hiện nay còn đang thiếu không gian công cộng.
Phục vụ cho việc nâng cao chất lượng sống của nhân dân.
Trung bình mỗi người dân chỉ có 3 mét vuông diện tích không gian công cộng.
Đây là khoảng cách rất xa so với chuẩn không gian công cộng trên thế giới.
Tại hội thảo, chuyên gia và người dân kiến nghị cần có quy hoạch và thực hiện nghiêm túc quy hoạch.
Có tính đến yếu tố không gian xanh.
Đặc biệt, chính quyền cần huy động sự tham gia của cộng đồng trong việc đóng góp ý kiến.
Cũng như giám sát quá trình thực hiện để Hà Nội trở thành thành phố đáng sống.